Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đã chủ trì hội nghị ban chỉ đạo để triển khai công tác thực hiện cuộc vận động năm 2020.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Là cuộc vận động lớn, lâu dài, liên tục, cần vận động nhiều đối tượng tham gia.
Vì vậy, Ban chỉ đạo cần tiếp tục ra soát chính sách, nghiên cứu đánh giá thực tiễn.
Đối với việc tiêu dùng hàng hóa trong nước, chính sách nào hiệu quả?
Chính sách nào còn vướng mắc và vướng mắc ở đâu, để từ đó có những kiến nghị đề xuất với Đảng.
Nhà nước để cuộc vận động ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa.